Đã học vào cái thực tế. Trường Cao đẳng nghề Đà Nẵng là trường công lập được nhà nước đầu tư thành trường chất lượng cao, đào tạo 7 nghề trọng điểm, cung ứng nguồn lao động chất lượng cao không chỉ tại địa phương mà còn toàn bộ khu vực miền Trung Tây Nguyên và cả nước.
Trường Cao đẳng nghề Đà Nẵng đạt kiểm định chất lượng giáo dục nghề nghiệp cấp độ 3, cấp độ cao nhất.
Trường thực hiện chương trình liên kết đào tạo nghề để làm việc, tạo thuận lợi cho học sinh tham gia học tại trường.
Đặc biệt, trường đào tạo lao động bậc cao phục vụ cho nhân sự cấp quản trị.
Quản lý tại nhiều doanh nghiệp.
Để gắn kết giữa cái đào tạo và cái tuyển dụng thì nhà trường đã làm việc với rất là nhiều doanh nghiệp.
Thì trên 120 doanh nghiệp thì nhà trường đã làm.
Ở đây thì chúng tôi đang hướng đến cái việc gắn kết với doanh nghiệp chủ yếu là tập trung ở cái đặt hàng theo đào tạo.
Cho nên nó tạo ra một sự yên tâm đối với lại học sinh, sinh viên học ở tại nhà trường.
Và chúng tôi đảm bảo với các doanh nghiệp là chúng tôi sẽ cung ứng một cái sản phẩm có chất lượng.
Và đảm bảo được là cái tay nghề đáp ứng được cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Hiện nay có số lượng mà đặt hàng cho trường đào tạo thì lại là cao hơn rất nhiều so với lại số lượng chúng tôi tuyển sinh.
Để đảm bảo rằng là tất cả những ngành nghề mà chúng tôi tuyển sinh thì đều có là cái đầu ra bền vững.
Để cho các em có thể là yên tâm học hành và đam mê với nghề nghiệp.
Trong doanh nghiệp hiện bây giờ là đối với các em mà nghề may ra trường thì các em này rất là toàn diện.
Thì cái điều mà họ cũng mong muốn là cái tiếng Anh của các em.
Của các em là bởi vì doanh nghiệp hầu như là làm việc với khách hàng ở nước ngoài.
Và ngoài ra thì người ta rất là cần tuyển những cái vị trí như là chuyền trưởng, kỹ thuật chuyền.
Rồi QA, QC, tức là kiểm tra hàng hóa đó.
Trường Cao đẳng nghề Đà Nẵng đến nay đã đào tạo hơn 4.000 học sinh, sinh viên trình độ cao đẳng.
Cùng với nhiều chương trình đào tạo trình độ sơ cấp, ngắn hạn.
Chương trình đào tạo 75% là học thực hành. Học viên.
Cơ hội học, làm việc tại Nhật Bản, Đức và nhiều nước.
Theo chương trình liên kết đào tạo nghề của nhà trường với các đối tác nước ngoài.
Đối với hệ đào tạo trung cấp một năm rưỡi.
Tuyển sinh học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở được học nghề miễn phí.
Tại vì em theo học nghề là vì sau khi ra trường thì em có một kiến thức và kỹ năng thực hành tốt.
Để sau này kiếm một việc làm phù hợp với khả năng và năng lực của mình.
Không chỉ tập trung vào học tập, trường Cao đẳng nghề Đà Nẵng rất linh hoạt.
Trong việc tạo một môi trường trải nghiệm sống cho sinh viên.
Với nhiều hoạt động ngoại khóa, nhiều lớp kỹ năng thành công và khởi nghiệp.
Vì thế môi trường đào tạo nghề của các em cũng trở nên ít áp lực.
Cam kết với học sinh ra trường có việc làm, đồng thời chủ động đổi mới trong phương pháp dạy và học.
Tập trung chương trình thực hành và học tập trải nghiệm.
Là điều mà nhiều trường cao đẳng, trung cấp nghề.
Trên địa bàn thành phố Huế, Đà Nẵng thực hiện.
Trong khi nhiều cơ sở giáo dục nghề nghiệp trong cả nước khó khăn trong tuyển sinh.
Thì trong thời gian trở lại đây, một số cơ sở giáo dục tại hai địa phương này.
đều vượt trí tiêu tuyển sinh năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Tại trường Cao đẳng Du lịch Huế, một trong những trường đi đầu về đào tạo ngành du lịch.
Tự xây dựng trung tâm thực hành theo tiêu chuẩn 4 sao.
Và áp dụng đổi mới phương pháp dạy học với sự tham gia của nhiều giáo viên.
Đến từ các doanh nghiệp.
Nhìn những hình ảnh này, ít ai nghĩ rằng đây là một trong những hoạt động học tập.
Của học sinh và giáo viên của trường Cao đẳng Du lịch Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước thực trạng học viên ngành du lịch khó khăn trong việc xin thực tập.
Tại các nhà hàng, khách sạn đang kinh doanh.
Trường cũng đã xây dựng trung tâm thực hành riêng của trường.
Đồng thời cũng là một mô hình có thể thực hiện kinh doanh thực tế.
Tạo ra giá trị thu nhập cho chính các sinh viên, học viên theo học tại trường.
Trường cam kết 80% sinh viên có việc sau 3 tháng đầu tiên tốt nghiệp.
Trong đó 40% sinh viên ngành đầu bếp và quản lý khách sạn.
Có việc ngay khi còn đang học tại trường.
Ở ngoài doanh nghiệp thì em thấy là trường cung cấp cho em rất nhiều kỹ năng.
Chúng tôi đã có ký kết hợp tác với doanh nghiệp trong suốt quá trình chúng tôi đào tạo.
Cái thứ hai là cái sinh viên được đi thực tập thực tế tại các doanh nghiệp.
Mà như chúng tôi lựa chọn thì đó là những doanh nghiệp mà chúng tôi cảm thấy rằng là.
Cái chuẩn của thực hành, chuẩn của dịch vụ khách hàng nó rất là cao.
Nó tiệm cận dần với chuẩn của khu vực và chuẩn quốc tế, cho nên chúng tôi cũng chọn những cái doanh nghiệp.
Mà có cái uy tín và có cái độ chuyên nghiệp.
Công thức trong đào tạo học viên tại trường là 2+1.
Tức là học viên có 2 năm học tại trường và một năm học tại các doanh nghiệp.
Trải nghiệm thực tế này cũng là giúp học viên ra trường có thể có việc làm ngay.
Không cần doanh nghiệp đào tạo lại.
Quá trình đào tạo của trường thì họ có những cái đợt thực tập cho học sinh sinh viên.
Và đó là một cái dịp để cho học sinh sinh viên họ học hỏi, tích lũy thêm kinh nghiệm công việc.
Nhưng cũng là một phần để cho các đơn vị hoạt động như là khách sạn, nhà hàng.
Họ tìm hiểu dần các cái nhân viên tiềm năng.
Bên cạnh đó, trường còn mời các giáo viên là những người đã làm việc tại các doanh nghiệp.
Về giảng dạy tại trường, thậm chí nhiều giáo viên còn là những nghệ nhân nghề.
Tại trường là có một cái thuận lợi là có trung tâm thực hành nghề khách sạn.
Các giảng viên được luân phiên qua đây làm việc trong một khoảng thời gian 6 tháng.
Thì như vậy thì có một điều kiện để tiếp xúc làm việc trong môi trường thực tế.
Và từ đó thì cũng hình thành những cái năng lực nghề nghiệp.
Để cho giảng viên có thể truyền đạt được kiến thức nghề nó gắn với thực tiễn.
Ngoài ra thì nhà trường cũng có những chính sách để thu hút.
Các cái giảng viên từ doanh nghiệp về đào tạo, bồi dưỡng, cập nhật nó đạt chuẩn một cái giáo viên dạy nghề ở trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp. Thì riêng.

Trong những năm trở lại đây, tại Huế, ngành du lịch phát triển tương đối mạnh.
Tại thành phố Huế có trên khoảng 520 khách sạn từ một sao trở lên.
Với khả năng đáp ứng dịch vụ trên 10 khách.
Vì vậy, nhu cầu lao động cho ngành dịch vụ khách sạn, nhà hàng chiếm khá cao.
Tuy nhiên, chưa có nhiều doanh nghiệp chào đón học viên đến thực tập.
Học viên quản lý bậc cao đào tạo còn thiếu, trình độ ngoại ngữ còn yếu.
Đây cũng là một trong những khó khăn của ngành đào tạo nghề du lịch tại Huế.
Chúng tôi cũng sẽ kết nối với các doanh nghiệp đấy, chúng tôi điều tra thông tin cung cầu lao động.
Để biết được những cái ngành nào bây giờ đang cần lao động bao nhiêu.
Cần ở vị trí gì, cần ở trình độ như thế nào.
Đấy, thì để chúng tôi cung cấp cho các cái trường, để các trường để có cái kết nối với các doanh nghiệp.
Để đi chúng ta sẽ tuyển sinh và đi đào tạo.
Đồng thời cũng đó là cái thông tin để hướng nghiệp cho các em.
Để cho các em thấy nhu cầu bây giờ xã hội người ta đang cần những cái vấn đề đó là hiện tại.
Và tương lai thì cái nó cũng tùy theo vào định hướng kinh tế, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Mặc dù có nhiều thuận lợi, song ý kiến từ nhiều cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Hiện vẫn đang chủ động trong công tác đào tạo, phối hợp với doanh nghiệp trong đào tạo.
Để cung ứng lao động phù hợp với thị trường.
Cơ chế chính sách vẫn chưa thực sự hấp dẫn doanh nghiệp trong phối hợp đào tạo với các trường nghề.
Tôi cũng có một cái kiến nghị nhà nước nên có những cái cơ chế chính sách.
Đối với doanh nghiệp trong việc liên kết với nhà trường.
Tôi nghĩ rằng là trong chính sách thuế hoặc là các chính sách về ưu tiên.
Đối với những doanh nghiệp mà sử dụng lao động của nhà trường.
Công tác mà liên kết đào tạo với nước ngoài hiện nay thì rất là trường chúng tôi đẩy rất là mạnh.
Nhưng mà để cho nó chặt chẽ thì chúng tôi cũng có một cái đề nghị là Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Là sớm ban hành các cái văn bản quy định về liên kết đào tạo với lại nước ngoài, các đối tác nước ngoài.
Nhưng mà cái chính sách đủ mạnh để mà thu hút họ về, đặc biệt là chính sách đãi ngộ về tiền lương.
Cũng như là một số các chính sách khác để tạo điều kiện cho giảng viên có thể giảng viên từ doanh nghiệp.
Hoặc là ngay cả
Giảng viên ở trường họ có yên tâm, ổn định và yên tâm trong hoạt động giảng dạy cũng là một cái mà nhà trường rất là trăn trở.
Đặc biệt sau này thì có một số các giảng viên khi được đào tạo, rèn luyện và có những năng lực về chuyên môn.
Nghề tốt thì có những doanh nghiệp bên ngoài họ lại thu hút, thì một số giảng viên là họ lại nghỉ việc ở trường.
Để các cơ sở giáo dục.
Nghề nghiệp tại các địa phương phát huy được tiềm năng, đào tạo cung ứng nguồn nhân lực phục vụ cho phát triển của địa phương và các khu vực lân cận.
Bên cạnh sự chủ động của các trường, cần thiết có cơ chế khuyến khích, tạo điều kiện mô hình mở, linh hoạt cho các trường nghề.
Nhà nước cũng cần thiết có các chính sách ưu đãi đối với các doanh nghiệp trong gắn kết chặt chẽ với trường nghề.
Để đào tạo lao động phù hợp với nhu cầu và đúng với mục tiêu, yêu cầu phát triển kinh tế xã hội địa phương trong từng giai đoạn.
Và thực hiện chính sách đối với người lao động khi cổ phần hóa quy định tại Nghị định 126/2017 NDCP ngày 16 tháng 11 năm 2017 của Chính phủ về chuyển doanh nghiệp nhà nước và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Do doanh nghiệp nhà nước đầu tư 100% vốn điều lệ thành công ty cổ phần.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo nghị định quy định mức lương tối thiểu vùng.
Đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động.
Theo đó, Bộ đề xuất tăng mức lương tối thiểu vùng từ 160.000 đồng đến 200.000 đồng so với năm 2000.
Về thời điểm áp dụng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất áp dụng quy định mới từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.